Điều trị người mắc COVID-19 nhằm giảm tải cho các bệnh viện của thành phố Hà Nội. Hà Nội hướng dẫn việc triển khai trạm y tế lưu động điều trị cho bệnh nhân COVID-19. Quá tải bệnh nhân tại các cơ sở điều trị COVID.
Để đáp ứng phân tầng điều trị F0, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã thành lập trạm y tế lưu động thu dung điều trị người mắc COVID-19 nhằm giảm tải cho các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Dự kiến, từ tối ngày 14 tháng 12, trạm y tế lưu động tại địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng, phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm đi vào hoạt động, có khả năng thu dung, điều trị cho 200 bệnh nhân.
Vào đêm ngày 13 tháng 12, công tác lắp ráp trạm y tế lưu động được khẩn trương thực hiện.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, trạm y tế lưu động có nhiệm vụ thu dung, khám, điều trị cho người bệnh COVID-19 không triệu chứng và mức độ nhẹ tại quận, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Đây là trạm y tế lưu động thứ ba của quận Hoàn Kiếm, sau trạm y tế lưu động tại Đồng Xuân và Hàng Thiếc.
Cùng với đó, quận Hoàn Kiếm đã chủ động lên phương án chuẩn bị, trong điều kiện cần thiết, quận có thể thành lập tới 38 trạm y tế lưu động.
Theo ông Nguyễn Quốc Hoàn, quận Hoàn Kiếm có diện tích khá chật hẹp, mật độ dân số cao, nhưng địa phương cũng đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Qua khảo sát, địa phương đã lựa chọn các trường mầm non, tiểu học trên địa bàn để thành lập các cơ sở thu dung.
Chia sẻ thêm với phóng viên, bà Lê Phương Hoàng Yến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm nhận định.
Đến thời điểm hiện tại, mọi trang thiết bị cũng như vật dụng sinh hoạt cá nhân dành cho người mắc COVID-19 đã được chuyển đến.
Mọi công đoạn được gấp rút hoàn tất, đảm bảo đúng tiến độ mà thành phố Hà Nội yêu cầu.
Hà Nội hướng dẫn việc triển khai trạm y tế lưu động điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội đã có công điện khẩn gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã để hướng dẫn việc triển khai trạm y tế lưu động điều trị cho bệnh nhân covid.
Căn cứ theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế về mô hình trạm y tế lưu động trong bối cảnh dịch COVID-19.
Và công điện của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trong tình hình mới, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các đơn vị trên địa bàn lập trạm y tế lưu động điều trị cho người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Theo đó, trạm y tế lưu động điều trị bệnh nhân COVID-19 có chức năng quản lý, theo dõi, điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và mức độ nhẹ.
Khám, điều trị cho người bệnh covid mười chín nhẹ, không triệu chứng tại quận huyện, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh covid mười chín tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Kiểm soát, ngăn ngừa lây nhiễm SARS-CoV-2 tại trạm y tế lưu động và ngăn ngừa lây nhiễm ra cộng đồng.
Đối tượng được cách ly, quản lý điều trị tại trạm y tế lưu động là người bệnh COVID-19 không có triệu chứng, người nhiễm SARS-CoV-2 được khẳng định bằng xét nghiệm real time RT-PCR dương tính, nhưng không có triệu chứng lâm sàng.
Người bệnh COVID-19 ở mức độ nhẹ có viêm đường hô hấp trên cấp tính bao gồm người bệnh COVID-19 có các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở dưới 20 lần một phút, SpO2 trên 96% khi thở khí trời. Đặc biệt, trạm y tế lưu động tại các quận huyện không tiếp nhận phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu trạm y tế lưu động điều trị F mắc bệnh nhẹ, không triệu chứng phải có khu vực đón tiếp, phân loại bệnh nhân, có bảo vệ trực 24 trên 24 giờ hàng ngày.
Tuyệt đối không cho phép những người không có nhiệm vụ vào cơ sở điều trị.
Có barrier đặt biển cảnh báo đèn đỏ chữ vàng, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19, số hoặc tên riêng, không nhiệm vụ miễn vào.
Khu vực tiếp nhận bệnh nhân F phải là khu vực riêng, dễ tiếp cận cho người bệnh ngay từ bước đầu, có đủ phương tiện, máy tính, máy quét QR code để ứng dụng công nghệ thông tin, rút ngắn thời gian tiếp nhận, đảm bảo chính xác thông tin.
Theo Sở Y tế Hà Nội, khu cách ly chia làm hai loại đối tượng người bệnh để bố trí phòng gồm.
Người mắc covid mười chín khỏe mạnh, không có triệu chứng và người mắc covid mười chín có triệu chứng nhẹ như hát hơi, sổ mũi, ho khan.
Mỗi trạm y tế lưu động phải có một xe ô tô chuyên dụng hỗ trợ, có gắn bình oxy, có xe đẩy hoặc băng ca để vận chuyển người nhiễm covid mười chín đi cấp cứu kịp thời.
Trường hợp không thể sắp xếp được xe, cần phối hợp với hệ thống vận chuyển cấp cứu trên địa bàn để vận chuyển kịp thời các trường hợp nhiễm covid 19 trở nặng nhanh nhất.
Nhân lực làm công tác chuyên môn tại trạm y tế lưu động gồm nhân viên y tế trong một kíp, 5 cán bộ, trong đó có một bác sĩ phụ trách, 2 điều dưỡng, một kỹ thuật viên, điều dưỡng xét nghiệm, một dược sĩ.
Căn cứ số lượng người bệnh theo dõi và quản lý, trạm cần bố trí số lượng nhân lực và tổ chức làm việc phù hợp đảm bảo an toàn, hiệu quả, có thể bố trí các kíp, tổ làm việc theo ca kíp hoặc hành chính trực.
Ngoài ra, trạm y tế lưu động cần bố trí kíp nhân lực thay thế, đảm bảo điều kiện hoạt động, tăng cường đào tạo, tập huấn về chuẩn đoán, điều trị và phòng ngừa lây nhiễm COVID-19.
Quá tải bệnh nhân tại các cơ sở điều trị covid mười chín ở Hà Nội.
Những ngày gần đây, số ca mắc mới COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội luôn ở mức cao. Đặc biệt, tối ngày 12 tháng 12 ghi nhận 980 ca F0, cao nhất trong đợt dịch lần thứ tư này.
Số ca mắc gia tăng là áp lực lớn đối với các cơ sở điều trị.
Gây quá tải bệnh nhân, có thể làm gia tăng số ca tử vong.
Từ khi số ca mắc trong cộng đồng ở Hà Nội gia tăng cũng là lúc Bệnh viện Thanh Nhàn, cơ sở điều trị tuyến cuối của thành phố, phải tiếp nhận thêm nhiều bệnh nhân COVID-19 ở tầng điều trị thứ nhất, thứ hai và thứ ba.
Các khu vực này đã bắt đầu bị quá tải.
Thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên chống dịch Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết, theo phân công của Sở Y tế, bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân COVID-19 nhưng đang tiếp nhận tới gần 150 bệnh nhân.
Hiện tại, Bệnh viện Thanh Nhàn đang quá tải bệnh nhân covid mười chín.
Ở tầng thứ hai có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng, khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân từ thở oxy cho đến can thiệp bằng máy thở, so với công suất được giao đã gấp.
Mặc dù trong tình trạng quá tải bệnh nhân covid mười chín, nhưng hiện nay.
Mỗi ngày tại Bệnh viện Thanh Nhàn vẫn có từ 20 đến 30 trường hợp đến khám sau khi có kết quả test nhanh dương tính tại nhà. 90%
Số trường hợp test nhanh dương tính tại nhà sau khi được Bệnh viện Thanh Nhàn xét nghiệm lại bằng phương pháp PCR để khẳng định chắc chắn thì đều có kết quả dương tính.
Nhiều trường hợp đề nghị nhập viện điều trị nhưng hiện nay bệnh viện chỉ tiếp nhận nội trú đối với những bệnh nhân có biểu hiện nặng.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Hường, điều đáng nói là những bệnh nhân COVID-19 vượt tuyến này đều không được cơ sở y tế biết đến.
Việc bệnh nhân tự di chuyển đến bệnh viện sau khi test nhanh phát hiện dương tính tại nhà không chỉ gây nguy cơ lây lan dịch bệnh trong quá trình bệnh nhân di chuyển mà còn gây tình trạng quá tải cho bệnh viện.
Ngoài Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội còn có 4 bệnh viện khác là cơ sở tuyến cuối của thành phố điều trị bệnh nhân COVID-19, đó là Bệnh viện Đức Giang, Đống Đa, Hà Đông và Bắc Thăng Long.
Tại những bệnh viện này, giường điều trị bệnh nhân covid mười chín cũng đã kín chỗ.
Ngoài ra, trên địa bàn thành phố đang có khoảng 4.000 F0 thể nhẹ và vừa đang được theo dõi, điều trị tại khu đô thị Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, khu đô thị Đền Lừ, quận Hoàng Mai, cơ sở ký túc xá Đại học Phenikaa, quận Hà Đông và cơ sở Thượng Thanh, quận Long Biên.
Đó là chưa kể hàng ngàn bệnh nhân covid mười chín khác đang được điều trị tại các bệnh viện tuyến huyện, trạm y tế lưu động hoặc được theo dõi tại nhà.
Nếu những f này chuyển nặng thì sẽ là áp lực lớn hơn cho các tầng điều trị phía trên.
ngoài ra trên địa bàn thành phố đang có khoảng bốn f thể nhẹ và vừa đang được theo dõi tại nhà
Giao thương tăng cao, thời tiết giao mùa cùng tâm lý chủ quan có thể dẫn đến số ca mắc tại thủ đô tiếp tục tăng cao hơn nữa trong thời gian tới, vượt qua ngưỡng 1.000 F0 một ngày.
Thành phố đã có giải pháp đáp ứng điều trị cho 100 ca bệnh covid mười chín.
Hiện nay, số bệnh nhân đang điều trị là gần 8 trường hợp.
Ngoài việc mở rộng cho F không có triệu chứng được theo dõi tại nhà, Sở Y tế đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp tục mở rộng các cơ sở điều trị F thể nhẹ và vừa để giảm tải cho các cơ sở ở tầng điều trị phía trên.
Chúng tôi đã có phương án phân tầng, phân luồng khoa học tránh quá tải tuyến trên, bệnh nhân nhẹ hoặc không triệu chứng được điều trị ngay tại nhà hoặc trạm y tế lưu động.
Nhiều chuyên gia nhận định diễn biến dịch tại Hà Nội hiện nay đang khá giống với thành phố Hồ Chí Minh dịp tháng 7 vừa qua.
Tức là đang ở giai đoạn nguy cơ xảy ra thảm họa với số ca tử vong ở mức cao nếu tất cả các bệnh viện đều không thể tiếp nhận thêm bệnh nhân COVID-19.
Theo các chuyên gia, để thực hiện được mục tiêu đầy khó khăn là không để hệ thống y tế rơi vào tình trạng quá tải.
Thành phố Hà Nội cần tháo gỡ những bất cập hiện nay, đó là vẫn còn nghịch lý khi F1 đi cách ly tập trung trong khi F0 được theo dõi tại nhà.
Nhất là khi trung bình cứ 100 F1 thì chỉ có 7 đến 10 người thành F.
Nhân viên y tế tại tuyến huyện và xã tại các vùng dịch đang quá tải công việc, nhân lực mỏng nhưng số F, F1 ngày càng tăng.
Thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch covid mười chín đòi hỏi sự nỗ lực, sáng.
Đặc biệt khi màn thử thách tiếp theo là biến chủng mới Omicron đang rình rập và có nguy cơ cao xâm nhập vào nước ta.